Tất cả mọi người đều sinh ra có quyền bình đẳng, tạo hóa cho họ những quyền không ai có thể xâm phạm được.
Trong những quyền ấy có quyền được sống, quyền tự do và quyền mưu cầu hạnh phúc.
Trong suốt lịch sử loài người, nhân quyền, những quyền cơ bản của con người và của các dân tộc luôn là điều thiêng liêng nhất.
Vang vọng qua những bản tuyên ngôn của nhiều đất nước, trong đó có Việt Nam, nhân quyền cũng chính là sự khẳng định với thế giới cơ sở pháp lý về quyền của một dân tộc, một nước tự do và độc lập, không lệ thuộc vào bất cứ nước nào.
Bởi vậy, quyền giáo dục con người là chìa khóa vô cùng quan trọng.
Một người hiểu và tuân thủ nhân quyền, một đất nước tôn trọng nhân quyền sẽ luôn khẳng định giá trị, vị thế của dân tộc, của quốc gia.
Cùng chung tay nuôi dưỡng một nền văn hóa nhân quyền đến thế hệ tương lai, thúc đẩy tự do, an ninh và hòa bình ở tất cả các quốc gia.
Tại Việt Nam, giáo dục nhân quyền xét ở góc độ nhất định từ lâu đã được thực hiện trong hệ thống giáo dục quốc dân của Việt Nam.
Ở cấp tiểu học có môn đạo đức, cấp trung học cơ sở có môn giáo dục công dân, cấp trung học phổ thông là môn giáo dục kinh tế và pháp luật.
Đây là những môn vốn được đưa vào chương trình giảng dạy từ rất nhiều năm qua.
Tuy nhiên, trước đây, ở cả ba cấp học này, việc giáo dục và giúp các em nhận thức về nhân quyền còn mang tính lý thuyết và tính khái quát cao.
Nhiều nội dung tương đối trừu tượng, chưa có các khái niệm cụ thể về quyền.
Em thấy là khó nhất là về vấn đề là cái vấn đề này, lĩnh vực này rất là rộng lớn.
Con cảm thấy quyền con người đối với cả học sinh và tất cả mọi người là vô cùng quan trọng.
Nên là con mong các quyền cơ bản của con người sẽ được trở thành một môn học trực tiếp trong các tiết học của bọn con.
Để từng bước giải quyết các tồn tại, hạn chế nhằm nhanh chóng nâng cao hiệu quả giáo dục quyền con người.
Trước hết, cần phải có cách nhìn mới.
thực tiễn như vậy có thể thấy những giá trị tích cực từ việc đưa giáo dục quyền con người là một dạng giáo dục độc lập trong hệ thống giáo dục quốc dân mang lại
tuy nhiên quá trình triển khai vẫn không tránh khỏi một số hạn chế

Pháp luật quốc tế và Việt.

Đọng mà phục vụ trực tiếp cho cấp trung học phổ thông đưa sử dụng để giáo dục cái quyền con người trong trường trung học phổ thông thì cũng chưa nhiều. Đưa một cái nội dung giảng dạy của khoa học nhân văn vào cái khối khoa học tự nhiên thực sự là nó cũng có những cái khó khăn và bất cập.
Đó là hệ thống giáo trình tài liệu, đó là đội ngũ.
Để tham gia đảm nhiệm cái môn học này, rồi vấn đề cơ cấu về chương trình đào tạo, rồi cái tiếp nhận của người học đối với nội dung của môn học này.
Thì nó cũng có những cái khó khăn hơn so đối với khối khoa học xã hội nhân văn nói chung.
Vẫn còn một số khó khăn, song mục tiêu của đề án đã đặt ra rất cụ thể, đó là đến hết năm hai nghìn.
Các cơ sở giáo dục trong hệ thống giáo dục quốc dân tổ chức giáo dục quyền con người.
Do vậy, để nâng cao hiệu quả giáo dục quyền con người và hiện thực hóa mục tiêu trên, cần chú trọng thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp.
Bây giờ trọng tâm là thứ nhất là phải có được hệ thống tài liệu cho tất cả các cấp.
Từ mầm non cho đến giáo dục đại học, thế rồi là giáo dục nghề nghiệp.
Thế rồi là các cái đối tượng của các bộ ban ngành. Thì trước hết là chúng ta phải có cái tài liệu. Cái thứ hai là phải có cái văn bản hướng dẫn của các bộ ban ngành.
Ví dụ như là Bộ Giáo dục Đào tạo là bây giờ anh muốn đưa lồng ghép quyền con người vào giáo dục tiểu học.
Giáo dục trung học cơ sở và trung học phổ thông thì phải có văn bản hướng dẫn.
Thế bây giờ hướng dẫn thì bộ đã có rồi. Thế còn đại học thì là muốn đưa được quyền con người vào hệ thống các trường đại học.
Thì phải có văn bản hướng dẫn của bộ, và tới đây thì tôi đã được biết là lãnh đạo vụ đại học sẽ có trình lãnh đạo bộ để có cái văn bản hướng dẫn.
Thì như vậy là chúng ta có tài liệu này, chúng ta có văn bản hướng dẫn này và chúng ta có cái tập huấn đội ngũ giảng viên.
Như vậy ba cái đấy là ba cái quan trọng nhất để chúng ta thực hiện được cái nhiệm vụ mà trong đề án 1309 Thủ tướng Chính phủ đã giao cho các bộ ban ngành.
Trong 2023 thì là năm thứ năm thực hiện cái chỉ thị 1309 của Thủ tướng Chính phủ và năm thứ hai thực hiện cái chỉ thị 134 của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường thực hiện cái đề án này.
Nên là chúng tôi đã cố gắng để.
Hoàn thiện các cái mục tiêu mà của 5 năm đã đề ra, đồng thời mở ra một cái giai đoạn mới để hoàn thiện tất cả những cái nhiệm vụ mục tiêu của đề án.
Để từ đó từ sau năm 2025 chúng ta sẽ tiếp tục đẩy mạnh và tăng cường để nâng cao hơn nữa cái việc cái chất lượng và hiệu quả của giáo dục quyền con người trong hệ thống giáo dục quốc dân.
Để nâng cái việc giáo dục quyền con người lên một cái bước đột phá trong cái giai đoạn tiếp theo.
Quyết định phê duyệt đề án đưa nội dung quyền con người vào chương trình giáo dục trong hệ thống giáo dục quốc dân là một bước tiến mới về giáo dục quyền con người, tạo cơ sở vững chắc hơn cho việc thực hiện quyền cơ bản của mọi người dân, góp phần tạo ra sự thay đổi cơ bản về nhận thức và hành động trong tương lai.
chắc chắn giáo dục quyền con người quyền công dân sẽ là chiều khoác quan trọng giúp việt nam mở ra một thế giới tốt hơn
Giáo dục quyền con người, quyền công dân sẽ là chìa khóa quan trọng giúp Việt Nam mở ra một.
Thế hệ con người có nhận thức mới, tầm nhìn mới với mỗi quyết định và hành động đều xuất phát từ tôn trọng quyền con người.
Đó sẽ là một đóng góp quan trọng trong việc xây dựng thành công nhà nước pháp quyền, thực hiện thắng lợi nền kinh tế thị trường theo định hướng xã hội chủ nghĩa. Có được các cái quyền con người trên cơ sở về chủng tộc, giá trị thứ hai, thế giới lần hai.